Tin an ninh trật tự, chỉ trong một ngày, công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã triệt phá 4 tụ điểm hoạt động tín dụng đen.
Bắt giữ 4 đối tượng cầm đầu để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Trương Văn Ngọc, Vũ Thị Huyền, Phan Thị Kim Hạnh và Phùng Thị Dương Thương.
Cùng chú thành phố Buôn Ma Thuột.
Từ đầu năm 2020 đến nay, các đối tượng này đã cho hàng chục người dân trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Vay hơn 4 tỷ đồng với lãi suất từ 135% đến 365% một năm.
Tổng số tiền các đối tượng thu lợi bất chính gần 600 triệu đồng.
Khi đến hạn, người vay chưa kịp trả tiền thì Ngọc liền mang theo hung khí tìm đến nhà uy hiếp.
Đánh đập, ép buộc người vay phải trả nợ.
Ngay khi nhận được thông tin của người dân về việc hai thanh niên đánh chém một người khác gây thương tích.
Công an phường Duyên Hải thành phố Lào Cai đã nhanh chóng xác minh bắt giữ hai thanh niên.
Ngay tại hiện trường.
Quá trình điều tra xác định hai thanh niên là anh em ruột gồm Phạm Dương Hiếu sinh năm 2003.
Và Phạm Dương Trung sinh năm 2005 cùng chú tại phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Bước đầu, hai đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn về việc nợ tiền và bị nạn nhân đăng lên mạng xã hội.
Hiếu và Trung đã hẹn nạn nhân để giải quyết mâu thuẫn.
Sau một hồi cự cãi, Hiếu và Trung đã đuổi đánh, chém nạn nhân bị thương nặng.
Khi đang chuẩn bị lên xe để bỏ trốn khỏi hiện trường thì Hiếu và Trung bị lực lượng công an phường bắt giữ.
Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã phá thành công chuyên án bắt 4 đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, điều đáng nói thủ đoạn để giao hàng của các đối tượng khá tinh vi.
Cầm đầu đường dây ma túy này là Nguyễn Ngọc Phương, sinh năm 1978, trú tại phường Cửa Nam, thành phố Vinh.
Đây là đối tượng đang được hoãn thi hành án về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Nhưng vẫn tham gia điều hành đường dây mua bán ma túy từ biên giới về tiêu thụ tại thành phố Vinh.
Hoặc trung chuyển vào các tỉnh thành phía Nam.
Tăng vật thu giữ trong chuyên án này là hơn 4 kg ketamin, một bánh heroin và nhiều vật chứng liên quan khác.
Các đối tượng giấu ma túy trong bì khoai sọ rồi gửi xe khách từ biên giới về thành phố Vinh.
Giữa đường thì các đối tượng giao nhận hàng như các kiểu thương bình thường nên chủ xe và hành khách không để ý.
Tuy nhiên, thủ đoạn của các đối tượng đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tại thành phố Đà Nẵng, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hải Châu.
Cũng vừa bắt quả tang Trương Hoàng Phúc, 29 tuổi, trú quận Ngũ Hành Sơn.
Khi đang chuẩn bị thực hiện việc mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một lượng lớn ma túy thuốc lắc.
Cụ thể, gần khu vực cầu Hòa Xuân thuộc địa bàn quận Hải Châu, tổ công tác đã khống chế bắt giữ Phúc.
Kiểm tra trong người Phúc có 100 viên ma túy thuốc lắc và một gói kentamin chuẩn bị giao bán cho đối tượng khác.
Đấu tranh nhanh, Phúc thừa nhận đã mua thuốc lắc và kentamin trên.
Từ một thanh niên không rõ lai lịch trên địa bàn thành phố qua mạng xã hội.
Sau đó về phân chia bán lại cho các con nghiện để kiếm lời.
Phúc là đối tượng từng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tại Quảng Nam, Công an tỉnh cho biết đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Lê Văn Lĩnh.
trú tại Phú Ninh, Quảng Nam và Đoàn Văn Dầu, trú tại quận 6, tp hcm.
Để điều tra về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất độc cyanur và đánh bạc.
Vào ngày 5 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam bắt giữ Lê Văn Lĩnh.
Về hành vi đánh bạc và vận chuyển trái phép chất độc.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ Đoàn Văn Dầu là đối tượng chuyên cung cấp cyanur cho Lĩnh.
Được biết, Lĩnh là đối tượng cầm đầu đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất độc cyanur với số lượng lớn.
Trung bình mỗi chuyến hàng, các đối tượng vận chuyển từ 100 đến 300 kg cyanur.
Từ năm 2019 cho đến khi bị bắt, các đối tượng đã mua bán hơn 8 tấn cyanur.
Trong quá trình hoạt động, Lĩnh còn tổ chức cho người đánh bạc dưới hình thức cá cược số đề.
Với số tiền giao dịch mỗi ngày hơn 200 triệu đồng.
Càng gần cuối năm, tình trạng buôn lậu hàng hóa lại gia tăng.
Và mới đây, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh đã bắt giữ lô hàng 1.800 kg dược phẩm các loại.
Cụ thể tại khu vực đường Ngô Gia Tự thuộc tổ 3 phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 30 bao tải chứa trà sơn mật trọng lượng 1.500 kg.
Bao chứa hoa tam thất trọng lượng 200 kg và 20 hộp quả la hán trọng lượng 100 kg.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ lô hàng là Phạm Văn Nam, chú huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Không xuất trình được giấy phép chứng minh rõ nguồn gốc của lô hàng kể trên.
Được biết lô hàng kể trên có giá trị lên.
Đến hơn 200 triệu đồng, lực lượng chức năng cũng đã ra quyết định xử phạt đối với chủ lô hàng mức phạt 90 triệu đồng.
Trong lúc làm nhiệm vụ tại km 69 quốc lộ 21B thuộc địa phận xã Liêm Tuyền, thành phố Phủ Lý.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 36C.
Chạy hướng Hà Nội Thanh Hóa, chở nhiều hàng hóa mang nhãn mác nước ngoài như quần áo.
Đồ chơi trẻ em, găng tay, thuốc bảo vệ thực vật.
Quá trình kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ liên quan đến số lượng hàng hóa trên.
Hiện Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Nam đã bàn giao vụ việc cho Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh để giải quyết theo quy định.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Yên Bái liên tục xảy ra các vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với hình thức là chỉnh sửa tích kê trúng thưởng xổ số.
Với phương thức thủ đoạn tinh vi, các đối tượng này đã chiếm đoạt tài sản của nhiều bị hại trên địa bàn tỉnh.
Vụ việc là lời cảnh báo để các đại lý và người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, kịp thời nhận biết thủ đoạn của loại tội phạm này.
Đây là các đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái bắt giữ và khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại xã Khánh Hòa và xã Động Quan, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Nhóm đối tượng gồm Lỗ Văn Quang, chú thành phố Hà Nội, Trương Văn Nhất, chú tỉnh Bắc Giang, Nguyễn Văn Lợi, chú Hải Dương, cùng với ba đối tượng trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã câu kết thống nhất với nhau thực hiện hành vi lừa đảo.
Cụ thể, các đối tượng này đã tìm các điểm ghi sổ số kiến thiết miền Bắc trên địa bàn để mua các sổ số theo tích kê, thường gọi là cáp, mà các đối tượng chuẩn bị từ trước với số tiền lớn, thường là hơn 1 triệu đồng, rồi nói dối là có việc gấp, không kịp lấy vé.
Sau đó các đối tượng trả tiền rồi đưa cho đại lý tích kê, yêu cầu đại lý ký tên vào tờ tích kê.
Sau khi có kết quả xổ số kiến thiết miền Bắc mở thưởng cùng ngày, các đối tượng kiểm tra các số đã mua, nếu không trúng thưởng thì lập tức đến lấy lại tích kê với lý do kiểm tra đối chiếu với kết quả xổ số.
Lợi dụng lúc đại lý sơ hở, các đối tượng mang bật lửa ga, hơ các sổ số được viết bằng bút mực hóa, một loại bút đặc biệt làm mất mực khi gặp nhiệt.
Rồi dùng bút bi để chỉnh sửa, bổ sung số trúng thưởng trùng với ba số cuối của giải đặc biệt, đồng thời sửa lại tích kê sao cho tổng số tiền tích kê không thay đổi.
Do tổng số tiền không thay đổi và có chữ ký của mình trong tích kê, nên đại lý xổ số đã trả tiền trúng thưởng cho đối tượng.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã thực hiện 3 vụ lừa đảo với tổng số tiền 105 triệu đồng.
Tôi cùng tôi viết tờ cáp cho anh Châu vào ghi. Khi không có kết quả thì tôi là người chỉnh sửa số cho có số trúng ạ.
Tôi nhận thấy thức hành vi của tôi là sai, vi phạm pháp luật.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Yên Bái có 14 tổng đại lý với trên 500 đại lý xổ số.
Người làm đại lý sổ số đa phần là phụ nữ và người già.
Các đối tượng đã lợi dụng điểm này để thực hiện thủ đoạn.
Vào thời điểm chiều muộn, sát giờ vào nộp bảng của các đại lý.
Sau khi chỉnh sửa lại kết quả trúng thưởng thì liên tục tạo áp lực gây tâm lý sợ hãi, lo lắng để buộc các đại lý phải trả tiền ngay.
Đến ông nó mới bảo là bà ghi cho tôi như thế chúng bà không giải là không được đâu, không xong đâu.
Bây giờ chú của chúng tôi là bà phải trả.
Bà không giả thế bà cứ cuống lên đi, tôi lục hết cả ra cho nó được lần thứ nhất là được 16 triệu, lần thứ hai là 3 triệu 7 nữa.
Các đối tượng đến để gây áp lực với các chủ đại lý xổ số kiên thiết để yêu cầu và phải trả tiền thưởng ngay lập tức.
Sau khi nhận được tiền thì các đối tượng thường xuyên là rời khỏi địa phương và tiếp tục thực hiện các hành vi phạm luật ở các địa bàn khác và với một thời điểm khác.
Qua cái thủ đoạn của các đối tượng thì khuyến cáo cho các đại lý xổ số kiên thiết.
Thực hiện nghiêm các quy trình, quy định xổ số kiến thiết đã ban hành.
Vào cuộc điều tra, Công an tỉnh Yên Bái đã làm rõ 16 vụ với 40 đối tượng có liên quan.
Tuy nhiên, bên cạnh việc đấu tranh xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm pháp luật dưới hình thức mua bán số lô, số đề.
Cơ quan công an khuyến cáo các đại lý sổ số và người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác với các thủ đoạn lừa đảo như trên.
Khi thấy có những dấu hiệu bất minh, mờ ám thì cần liên hệ với cơ quan công an nơi gần nhất để phối hợp đấu tranh.
Phòng ngừa tội phạm lừa đảo.
Xin được cảm ơn biên tập viên Linh Chi.
Kính thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận cho biết vừa triệt phá một đường dây mua bán.
Trái phép chất ma túy với thủ đoạn là ngụy trang hàng cấm, sau đó là gửi xe khách để qua mắt sự kiểm tra của lực lượng chức năng.
Qua công tác trinh sát nắm tình hình, các trinh sát phòng chống ma túy công an huyện Đức Linh đã phát hiện đối tượng Trần Trung Đông.
Sinh năm 1994, sinh sống trên địa bàn, chuyên lấy ma túy các loại từ thành phố Hồ Chí Minh về phân lẻ bán cho các con nghiện.
Nên xác lập chuyên án để đấu tranh triệt phá.
Mới đây, ban chuyên án đã ập vào căn nhà trên đường Hai Bà Trưng, khu phố 2 thị trấn Đức Tài, huyện Đức Linh.
Và bắt quả tang Trần Trung Đông đang bán ma túy cho các con nghiện.
Tại hiện trường, công an thu giữ 8 bịch ni lông chứa tinh thể màu trắng và các viên nén màu xanh hồng.
Khám xét chỗ ở của Trần Trung Đông, thu giữ thêm một bịch ni lông, bên trong có 400 gram ma túy các loại.
Hai dao tự chế, một roi điện, một đĩa xứ và dụng cụ để sử dụng ma túy.
Qua đấu tranh, Trung Đông khai mua ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh, sau đó ngụy trang như hàng hóa thông thường.
Và gửi xe khách về Đức Linh để phân chia bán cho các con nghiện.
Được biết, Trần Trung Đông là đối tượng nghiện ma túy, có một tiền án về gây rối trật tự công cộng vào năm hai nghìn.
một tiền án về tội tàn trự trái phép chất ma túy vào năm hai nghìn mười chín
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Hồ Vũ Nhân, sinh năm 1998, ngụ tại ấp Lung Lá, xã Định Thành A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
Ngày 20 tháng 9, qua tin báo của quần chúng nhân dân, lực lượng công an bắt quả tang Hồ Vũ Nhân.
Đang tham gia đánh bài ăn tiền cùng một số đối tượng khác.
Quá trình kiểm tra, lực lượng công an phát hiện bên trong điện thoại di động của Nhân có nhiều tin nhắn nội dung.
Liên quan đến hành vi cá độ bóng đá bằng tiền.
Quá trình điều tra, Hồ Vũ Nhân khai nhận có đứng ra tổ chức hoạt động cá cược bóng đá các trận đấu.
Ở các giải bóng đá vô địch các quốc gia cho người chơi với số tiền đặt cược bằng tiền mỗi trận là 20 triệu đồng.
Sau đó chuyển lại cho một số đối tượng khác để nhận hoa hồng.
Số tiền hoa hồng mà Nhân nhận được từ vài trăm ngàn đến vài triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 20 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Oanh.
Tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, 4 năm 6 tháng tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ ngày 18 tháng 10 năm 2020 đến ngày 2 tháng 12 năm 2020.
Oanh lấy hình ảnh của mình dán vào chứng minh nhân dân và giấy phép lái xe của người khác.
Hoặc cải trang cho giống với người trong ảnh của chứng minh nhân dân.
Giấy phép lái xe của người khác.
Sau đó Oanh đến các cửa hàng Thế giới di động, cửa hàng điện máy Chợ Lớn của thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Để mạo danh thực hiện hợp đồng vay tiền mua điện thoại trả góp rồi mang đi lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Với thủ đoạn trên, Oanh cùng với hai đối tượng khác là Phú và Thảo chưa rõ lai lịch.
Đã 7 lần sử dụng giấy tờ mang tên của nhiều người khác để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số tiền hơn 165 triệu đồng của công ty tài chính trách nhiệm hữu hạn một thành viên Home Credit Việt Nam.
Vốn Hà Lan, trong đó Oanh hưởng lợi số tiền 20 triệu đồng.